Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành thuộc phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Nhiều mây, độ ẩm không khí sẽ tăng cao.
Về đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn kèm theo sương mù.
Trưa chiều trời giảm mây, có những khoảng hứng nắng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ ra động quanh ngưỡng 29 và 30 độ.
Trong khi đó các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trời sẽ khô ráo hơn.
Mưa nhỏ và sương mù chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Và sáng sớm, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai giao động từ 27 đến 32 độ.
Khu Tây Bắc cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Sau đó nhiệt độ sẽ giảm trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay ngày mai có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 30 đến 33 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi là trên 34 độ.
Sau đó sang ngày 26, 27 trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù vài nơi.
Nhiệt độ sẽ giảm khoảng 3 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Ban ngày, hầu hết các nơi ở trên khu vực này.
Trời đều có nắng và nhiệt độ cao nhất ban ngày sẽ phổ biến là 30 ba mươi ba độ.
Riêng tại Bình Thuận có nơi cao hơn.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến ít mưa.
Về đêm và sáng trời xe lạnh, ban ngày trời có nắng với cường độ khá mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi sẽ có nắng nóng nhẹ, đạt mức 35 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, thời tiết chủ đạo trong 3 ngày tới là mây thay đổi.
Phổ biến không mưa, ngày nắng.
Tại miền Tây có nơi có nắng nóng, riêng tại miền Đông.
Sẽ có nắng nóng gai gắt ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 35 đến 37 độ.